Tiến Linh vẫn là nhân vật quan trọng trong những thời khắc sống còn.
Nếu vắng anh, giờ phút này chưa biết U23 Việt Nam đang đứng ở đâu.
Câu chuyện của Tiến Linh mang màu sắc y hệt như hành trình bảo vệ ngôi vô địch của U23 Việt Nam.
Đấy cũng là những bước chân ì ạch nhọc nhằn nhưng luôn tiến về phía trước.
Ông Park bị đánh giá là không giỏi làm bóng đá tấn công và U23 Việt Nam quả thật đang tấn công đầy khổ hạnh.
U23 Việt Nam được thống kê là không ghi bàn trong hiệp 1 ở 4 trận vòng bảng và đến.
Bán kết thậm chí nhịn đói luôn cả hiệp 2.
Người ta dự đoán ông Park sẽ gặp khó khăn trước Brad Maloney, chiến lược gia tinh quái của U23 Malaysia.
Đích thân ông Park nói lời ao ước, giá mà thắng được trong 90 phút thì tốt quá.
Đối phó với U23 Malaysia, ông kéo Nguyễn Hoàng Đức lùi về ngay trước ba trung vệ.
Giải thoát cho anh khỏi điểm nóng giữa sân và trông đợi ở anh những đường chuyền vượt tuyến.
Hai bên Lê Văn Xuân và Lê Văn Đô cũng tạt bóng miệt mài.
Lối kiến tạo kiểu này thực.
Không đem lại nhiều ưu thế cho cặp tiền đạo Tiến Linh, Mạnh Dũng giữa hàng thủ 5 người rất mạnh về sức của đối phương.
Nó cũng làm giảm đi vai trò cầm nhịp của Đỗ Hùng Dũng và biến Lý Công Hoàng Anh thành người vô hình cho đến lúc rời sân.
Một U23 Việt Nam cứ lặp đi lặp lại mãi chiêu tạt bóng đánh đầu rất có thể sẽ đón nhận vô số lời cay nghiệt nếu bàn thắng không đến vào phút 100.
Đến thời điểm người hâm mộ đã cạn dần kiên nhẫn thì chiến thuật lối mòn của thầy Park lại tỏa sáng bởi Tiến Linh.
Cái tên u ám kể từ đầu trận.
Giờ thì đoàn quân thiếu ý tưởng, kém sáng tạo nhưng không bao giờ nản chí.
U23 Việt Nam đã có mặt ở chung kết SEA Games 31 cùng hiện thân của nó, tiền đạo Tiến Linh thất thường vụng về.
Nhưng thời khắc sống còn thì không quên việc ghi bàn.
Thưa quý vị và các bạn, trận cầu lịch sử giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan đang đến rất gần.
Song song với sự háo hức của mọi người thì mong muốn có được tấm vé vào sân Mỹ Đình lại càng tăng cao.
Tuy nhiên, dù quý vị đã săn hay không săn được vé, chúng tôi tin rằng điều ấy cũng sẽ không làm ảnh hưởng đến sự yêu mến.
Ủng hộ nhiệt tình của quý vị khán giả dành cho đội tuyển bóng đá nước nhà.
Nếu các bạn có bất cứ ý kiến nào liên quan đến trận chung kết nảy lửa sắp tới, thì hãy nhanh tay để lại dưới phần bình luận để chúng tôi được biết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.